Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte ngày 9 tháng 3 đã ký sắc lệnh hành chính và tuyên bố tình trạng y tế khẩn cấp trên toàn quốc.
Sau khi Bộ Y tế nước này xác nhận ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Động thái diễn ra sau khi Bộ Y tế Philippines ghi nhận thêm 4 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên 10 trường hợp.
Theo thông báo, sắc lệnh mới yêu cầu các cơ quan chính phủ và chính quyền địa phương hành động ngay lập tức để ngăn chặn thêm các ca nhiễm mới.
Cũng như sử dụng các nguồn lực hợp lý nhằm khống chế dịch bệnh.
Nhiều trường học ở thủ đô Manila thông báo tạm dừng hoạt động theo yêu cầu của chính quyền từ ngày 9 tháng 3.